Từ sáng ngày hôm qua thì lực lượng công an đã dựng rào chắn từ số nhà 1 đến số nhà 100.
Phố Đội Cấn, Ba Đình, Hà Nội.
Các ngõ nhỏ cũng được rào cứng.
Nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm hàng trăm trường hợp sống trong khu vực.
Theo CDC Hà Nội, trường hợp dương tính đầu tiên ở Đội Cấn là một người phụ nữ 59 tuổi.
Vào ngày 7 tháng 8, người này có triệu chứng ho sốt nên đã tự đến Bệnh viện Hồng Ngọc xét nghiệm.
Kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Năm ca dương tính còn lại ở khu phố này được phát hiện rải rác từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 8.
Thông qua truy vết và xét nghiệm sàng lọc.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, quận Ba Đình đã ghi nhận 49 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.